Dự án xây dựng mở rộng nút giao ngã tư Dầu Giây nối giữa quốc lộ 1A với quốc lộ 20, đoạn thuộc địa bàn tỉnh Đồng Nai là dự án trọng điểm.
Được khởi công đầu tháng 2 năm 2017, dự kiến hoàn thành sau 12 tháng.
Nhưng đến nay vì thiếu vốn nên dự án vẫn đang ngưng trệ, chưa biết khi nào mới hoàn thành.
Để thực hiện dự án nút giao ngã tư Dầu Giây, các cơ quan chức năng đã thu hồi đất của hơn 170 hộ dân.
Lúc đầu số tiền chi cho công tác giải phóng mặt bằng là 22 tỷ đồng.
Nhưng do quá trình thu hồi đất diễn ra chậm trễ khiến số tiền chi cho công tác này tăng hơn 5 lần là 130 tỷ đồng.
Đến thời điểm này, chủ đầu tư dự án là công ty cổ phần BT20 Cửu Long mới chi được 81 tỷ đồng tiền bồi thường hỗ trợ.
Nguyên nhân là do theo phương án tài chính ban đầu, toàn bộ số vốn thực hiện dự án được lấy từ nguồn hoàn thuế VAT của dự án khôi phục cải tạo quốc lộ 20.
Tuy nhiên đến nay Bộ Tài chính vẫn chưa chấp nhận phương án hoàn thuế cho chủ đầu tư.
Trường hợp có vốn, toàn bộ nút giao ngã tư Dầu Giây sẽ hoàn thành trong thời gian 3 tháng nữa.